Bắt tạm giam đối với Phan Công Sáng, Đặng Quang Nam, Đặng Thế Khánh đều trú tại tỉnh Hà Tĩnh về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thu giữ nhiều tăng vật là hung khí nguy hiểm. Bước đầu xác định từ đầu năm 2018 thì ba đối tượng mua tài khoản chuyên dùng để quản lý dịch vụ tài chính.
Trên trang web micas vn thực hiện các hoạt động cho vay lãi nặng.
Mức lãi suất giao động từ 3.000 đồng một triệu một ngày đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Sáng đứng sau cung cấp vốn, mở cửa hàng cầm đồ và giao cho Nam trực tiếp cho vay.
Thu lãi trên địa bàn thị xã Hồng Lĩnh, Đức Thọ, Can Lộc.
Còn Khánh cho vay trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên, Thạch Hà.
Đến nay thì các đối tượng đã cho vay với tổng số tiền là 19,1 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính gần 600 triệu đồng.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn vừa điều tra.
Làm rõ hai nhóm đối tượng tham gia vụ hỗn chiến có sử dụng nhiều hung khí nguy hiểm.
Hai băng nhóm này do hai đối tượng Nguyễn Tấn Nghĩa và Lưu Đức Huy cầm đầu.
Do đã hẹn nhau và thách thức trên Facebook trước đó.
Nên hai đối tượng này huy động thêm hơn 50 đối tượng khác.
Mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như đao, kiếm, phảng và bom xăng để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến khu vực công viên Phú Tài thuộc phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Các đối tượng ném bom xăng gây cháy nổ, đồng thời rượt đuổi đánh chém nhau.
Gây náo loạn ở khu dân cư.
Nhận được tin báo thì công an đã nhanh chóng xác minh và bắt giữ các đối tượng.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Với hành vi cố ý gây thương tích, hai đối tượng Hồ Khánh Băng và Nguyễn Sơn Hải cùng.
Trú tại huyện Long Hồ vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ.
Tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Ngày 19 tháng 1 năm 2023, sau khi nhậu, Băng và Hải xảy ra mâu thuẫn với Phạm Phong Phú.
Trú tại huyện Long Hồ.
Bị Phú đánh trúng đầu, Băng kêu Hải trở về nhà lấy dao.
Quay lại tìm Phú chém nhiều nhát gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý vụ việc theo quy định.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
Vừa phối hợp bắt vụ vận chuyển gần 3.000 gói thuốc lá không rõ nguồn gốc.
Tại một ngôi nhà bỏ không trên địa bàn huyện Tịnh Biên.
Vào tối ngày 3 tháng 4 thì trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn.
Lực lượng phối hợp đã phát hiện 4 đối tượng mang theo nhiều bao hàng.
Từ bờ kênh Vĩnh Tế lên nhà dân có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện thấy lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ lại.
Toàn bộ tăng vật trong nhà, lợi dụng đêm tối chạy thoát.
Kiểm tra căn nhà đối tượng để tang vật phát hiện 14 bọc ni lông.
Chứa 2.990 gói thuốc lá không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 90 triệu đồng.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng.
Của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ. Đối tượng Nguyễn Thị Kim Soái,
Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Bàn Văn Cảnh, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Lợi, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.